Vào ngày 22 tháng 11 tại thủ đô Paris, Cộng hòa Pháp, trong khuôn khổ kỳ họp Đại hội đồng lần thứ 24.
Các quốc gia thành viên của Công ước Bảo vệ Di sản Văn hóa và Thiên nhiên Thế giới, gọi tắt là Công ước Di sản Thế giới.
Việt Nam đã trúng cử trở thành thành viên của Ủy ban Di sản Thế giới nhiệm kỳ 2023-2027 với 121 trên 171 phiếu hợp lệ.
Số phiếu của Việt Nam đứng cao nhất trong nhóm 4 khu vực châu Á-Thái Bình Dương, đứng thứ ba trong tổng số 9 nước được bầu ở 5 khu vực.
Và đây là lần thứ hai Việt Nam đảm nhận vai trò tại cơ quan điều hành then chốt nhất về văn hóa của tổ chức UNESCO, có ý nghĩa quan trọng về nhiều mặt.
Khẳng định đường lối đối ngoại đúng đắn của Đảng và Nhà nước ta về đa phương hóa, đa dạng hóa, hội nhập quốc tế toàn diện và sâu rộng.
Đẩy mạnh và nâng tầm đối ngoại đa phương, triển khai đồng bộ và phối hợp hiệu quả giữa ngoại giao chính trị, ngoại giao kinh tế và ngoại giao văn hóa.
Giữa ngoại giao song phương và ngoại giao đa phương. Ngoài ra thì việc trúng cử với số phiếu cao cũng thể hiện uy tín của ta trên trường quốc tế.
Và với tư cách là thành viên Ủy ban Di sản Thế giới nhiệm kỳ 2023-2027, Việt Nam sẽ có điều kiện thuận lợi để đóng góp hơn nữa cho việc hoàn thiện.
Thực hiện các mục tiêu và ưu tiên của Công ước Di sản Thế giới, chia sẻ các kinh nghiệm trong xử lý hài hòa các mối quan hệ giữa bảo tồn và phát triển các di sản thế giới tại Việt Nam.
Ngày sau khi phóng thành công vệ tinh trinh sát Malligyong 1, thì Triều Tiên đã tiếp tục phóng một tên lửa đạn đạo từ khu vực Sunan của Bình Nhưỡng vào lúc 23 giờ 05 phút ngày hôm qua theo giờ địa phương.
Hội đồng tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc cho biết vụ phóng lần này dường như đã thất bại. Cơ quan này không cung cấp các chi tiết khác.
Đồng thời cho hay cơ quan tình báo Hàn Quốc và Mỹ đang tiến hành phân tích vụ phóng tên lửa lần này.
Trong khi đó, hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA dẫn thông báo của Cơ quan Công nghệ Hàng không Vũ trụ Quốc gia Triều Tiên NATA cho biết.
Vệ tinh trinh sát Malligyong 1 sẽ chính thức bắt đầu sứ mệnh từ ngày 1 tháng 12 tới đây, sau quá trình tinh chỉnh kéo dài 7 đến 10 ngày.
Thông báo này được đưa ra trong chuyến thăm của nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un tới trung tâm kiểm soát tổng hợp Bình Nhưỡng thuộc NATO.
Các nhà lãnh đạo của nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu.
Thế giới G20 đã cùng thống nhất lên án chủ nghĩa khủng bố và xung đột đang diễn ra tại khu vực Trung Đông.
Đây là một trong những điểm chính tại hội nghị thượng đỉnh G20 diễn ra theo hình thức trực tuyến dưới sự chủ trì của Ấn Độ.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi nhấn mạnh.
Trong thế giới đầy thách thức ngày nay, các nước cần tăng cường củng cố lòng tin để gia tăng gắn kết.
Ông Modi cũng hoan nghênh thỏa thuận ngừng bắn tạm thời giữa Israel và Hamas.
Đồng thời nhấn mạnh cần phải đảm bảo rằng cuộc xung đột giữa Israel và Hamas ở Gaza không mở rộng thành xung đột khu vực.
Nhiều nhà lãnh đạo đã nói về vấn đề này và những gì chúng tôi nghe được thực sự là sự lên án chủ nghĩa khủng bố.
Bày tỏ mối quan ngại sâu sắc về thiệt hại sinh mạng của dân thường, kêu gọi mở rộng hỗ trợ nhân đạo kịp thời và đầy đủ.
Không để xung đột lan rộng và tìm kiếm một giải pháp lâu dài cho vấn đề Palestine.
Trong khi đó, cũng tại hội nghị.
Tổng thống Nga Vladimir Putin khẳng định Nga ủng hộ việc khôi phục tinh thần hợp tác kinh tế quốc tế cởi mở và cùng có lợi.
Dựa trên các quy tắc của Hiến chương Liên Hợp Quốc và các nguyên tắc làm việc nhóm mang tính tập thể và tôn trọng lẫn nhau.
Điều quan trọng là đạt được sự tối ưu hóa hiệu quả của hệ thống quản trị kinh tế toàn cầu.
Cần tăng cường vai trò của các nền kinh tế đang phát triển trong các tổ chức tài chính quốc tế.
Bao gồm IMF và Ngân hàng Thế giới, đồng thời sử dụng nguồn lực của các tổ chức này vì lợi ích của các nước và khu vực đang phát triển. За которым последовала война киевского режима против своего народа на Донбассе. Это не потрясает?
Chúng tôi sẵn sàng hợp tác để giải quyết những vấn đề cấp bách này trong khuôn khổ G20 cũng như các tổ chức quốc tế khác, bao gồm cả BRICS.
Hội nghị thượng đỉnh G20 diễn ra theo hình thức trực tuyến, có thể coi là sự kiện khép lại năm chủ tịch của Ấn Độ.
Cuộc họp ngày 22 tháng 11 nhằm đánh giá lại tiến độ thực hiện các cam kết và hành động đạt được.
Tại hội nghị thượng đỉnh chính thức diễn ra trong hai ngày 9 và 10 tháng 9 tại thủ đô New Delhi, Ấn Độ. संवेदनशील है और इनके समाधान के लिए।
Tại cuộc họp hồi tháng 9, các nhà lãnh đạo G20 đã nhất trí thông qua tuyên bố New Delhi.
Thể hiện cam kết của các nhà lãnh đạo G20 trong việc giải quyết các thách thức toàn cầu một cách toàn diện, quyết đoán và định hướng hành động.
Và trong diễn biến mới nhất, thì giới chức Israel cho biết giao tranh tại Gaza và việc phong trào Hồi giáo Hamas thả con tin.
Sẽ không diễn ra trước ngày 24 tháng 11, dù hai bên đã nhất trí về một lệnh ngừng bắn tạm thời vì lý do nhân đạo.
Tuyên bố này được đưa ra sau khi Cố vấn An ninh Quốc gia Israel tối 22 tháng 11 xác nhận việc trả tự do cho các con tin bị Hamas cầm giữ.
Kể từ khi xung đột bùng phát vào ngày 7 tháng 10 sẽ không diễn ra trước thời điểm trên mà theo đúng thỏa thuận ban đầu giữa hai bên.
Ông nêu rõ các cuộc tiếp xúc về việc thả con tin đang được thúc đẩy và duy trì liên tục.
Hiện chưa chắc chắn về lý do trì hoãn thực hiện thỏa thuận thả con tin giữa Israel và Hamas.
Tuy nhiên, phía Israel cho rằng việc trì hoãn này không nghiêm trọng.
Và có thể do một số chi tiết nhỏ về vấn đề thực hiện.
Trước đó, truyền thông Trung Đông dẫn lời một quan chức của Hamas cho biết lệnh ngừng bắn có thể được thực thi từ 10 giờ sáng ngày 23 tháng 11 theo giờ địa phương.
Và lực lượng này đã sẵn sàng phóng thích các con tin.
Theo thỏa thuận giữa Israel và Hamas, hai bên sẽ tạm dừng giao tranh trong 4 ngày tại dải Gaza để tạo điều kiện cho hoạt động viện trợ nhân đạo.
Trong thời gian ngừng bắn, phía Hamas sẽ trả tự do cho ít nhất 50 trong khoảng 240 con tin mà lực lượng này giam giữ.
Trong khi đó, Israel cũng sẽ phóng thích
Tù nhân người Palestine, trong đó có nhiều trẻ em và phụ nữ.
Thỏa thuận đã được nội các Israel thông qua với đa số phiếu.
Đây được xem là bước đột phá lớn đầu tiên trong các nỗ lực ngoại giao nhằm chấm dứt xung đột ở dải Gaza.
Qua đó giúp mở đường cho hàng trăm xe viện trợ nhân đạo, thuốc men và nhiên liệu đi vào tất cả các khu vực ở dải Gaza.
Ukraine đã tiếp nhận khoản viện trợ bổ sung từ Liên minh châu Âu EU trị giá 1,5 tỷ euro.
Nâng tổng số viện trợ từ khối này dành cho Ukraine lên 16,5 tỷ euro trong năm nay.
Thủ tướng Ukraine Denis Shmyhal đã hoan nghênh khoản viện trợ mới.
Khẳng định đây là chìa khóa để duy trì sự ổn định kinh tế vĩ mô của đất nước trong bối cảnh xảy ra xung đột.
Ông cũng hy vọng chương trình trị giá 50 tỷ euro kéo dài nhiều năm của EU dành cho Ukraine sẽ nhanh chóng được phê duyệt.
khi mà tình hình viện trợ từ Mỹ được dự báo sẽ khó khăn trong thời gian tới. Tổng thống Zelensky tiết lộ.
Cuộc xung đột với Nga hiện đã kéo dài sang tháng thứ 21, ảnh hưởng nặng nề đến nền kinh tế của Ukraine.
Khiến chính phủ phải dựa chủ yếu vào sự hỗ trợ tài chính.
Từ các nước đồng minh phương Tây để chi tiêu xã hội. Ukraine đang đối mặt với nguy cơ thâm hụt ngân sách khoảng 43 tỷ đô la Mỹ vào năm tới.
Và chính phủ có kế hoạch bù đắp thâm hụt bằng hỗ trợ tài chính từ nước ngoài.
Bộ Tài chính và Ngân hàng Trung ương Nga sẽ thí điểm sử dụng đồng rúp kỹ thuật số trong một số hoạt động chi tiêu ngân sách năm 2024.
Trong đó có các khoản thanh toán và trợ cấp xã hội.
Đồng rúp kỹ thuật số là một mã kỹ thuật số được lưu trữ.
Trong một ví kỹ thuật số đặc biệt trên máy chủ của ngân hàng trung ương.
Chính thức được thông qua về mặt pháp lý từ ngày 1 tháng 8 năm hai nghìn.
Ngay sau đó, thì loại hình tiền tệ mới này cũng đã được thử nghiệm với các hoạt động cơ bản.
Mở và bổ sung ví kỹ thuật số, chuyển khoản giữa các công dân, thanh toán mua hàng bằng mã QR.
Từ năm 2024, thì Ngân hàng Trung ương Nga có kế hoạch kết nối tất cả các ngân hàng nội địa vào nền tảng đồng rúp kỹ thuật số thống nhất.
Và trong điều kiện khả thi nhất, người dân Nga sẽ có thể bắt đầu thanh toán rộng rãi bằng đồng rúp kỹ thuật số trong vòng 2 đến 3 năm tới.
Có lẽ vào thời điểm này thì hầu hết người Mỹ đã sẵn sàng đón lễ tạ ơn ấm áp bên nhau.
Gạt sang một bên những khó khăn và thách thức với nhiều biến động thì họ trở về bên người thân trong không khí đầm ấm.
Có lẽ cũng chính bởi vậy mà không khí đón lễ Tạ ơn năm nay trở nên bận rộn, háo hức và khác biệt hơn rất nhiều.
Kỳ nghỉ lễ kéo dài 5 ngày sẽ là mùa lễ tạ ơn bận rộn nhất đối với ngành hàng không Mỹ kể từ năm 2005.
Cục Hàng không Liên bang Mỹ ước tính các chuyến bay trong dịp lễ Tạ ơn đạt đỉnh điểm là 50.000 chuyến vào một ngày trước lễ Tạ ơn, tăng mạnh so với năm ngoái.
Chúng tôi dự kiến sẽ có khoảng 2,5 triệu hành khách di chuyển đến sân bay và tăng khoảng 92% so với năm 2019.
Đây là con số kỷ lục tại sân bay Los Angeles.
Chuyến bay của chúng tôi sẽ khởi hành lúc 6 giờ và khi chúng tôi đến thì đã xếp hàng dài từ ngoài cửa.
Bên cạnh đó, ước tính sẽ có khoảng 50 triệu người đi lại bằng ô tô cho kỳ nghỉ, với quãng đường từ 50 dặm trở lên, tức hơn 80 km, tương đương như trước khi có dịch COVID-19 và đạt mức cao thứ ba kể từ khi thống kê về việc đi lại của người dân trong kỳ nghỉ lễ được thực hiện trong 20. Meanwhile, over 55 million travelers are projected by the American to drive 50 miles or more from Wednesday to Sunday. But the National

Chúng tôi khuyến khích mọi người đến sân bay sớm để xếp hàng qua cửa kiểm tra an ninh và lên máy bay đúng giờ. Trong những ngày này, giao thông sẽ bị tắc nghẽn.
Nghỉ lễ cũng là cơ hội để các hãng bán lẻ đẩy mạnh việc giảm giá khuyến mãi, mà cao điểm sẽ là Black Friday diễn ra vào thứ Sáu tuần này.
Dù là sự háo hức được trở về hay niềm hạnh phúc khi được quây quần bên bàn ăn, đó đều là những cung bậc cảm xúc tuyệt vời đang gieo vang mùa lễ tạ ơn tại Mỹ.
Mỗi người một tâm trạng, nhưng tựu chung lại, họ đang cùng nhau nhìn lại một năm đã qua cũng như mong ước cho một chặng đường tốt đẹp và may mắn phía trước.
Thưa quý vị, Thụy Điển từ lâu đã được biết tới là một trong những quốc gia đi đầu trong việc phân loại và tái chế rác thải.
Tại quốc gia này, hơn 99% tổng lượng rác thải sinh hoạt đều đã được tái chế và thậm chí là quốc gia này còn nhập khẩu hàng triệu tấn rác thải để sản xuất điện năng.
Trong một nỗ lực nhằm tiến tới danh hiệu quốc gia không rác thải, một cơ sở phân loại rác thải nhựa mới hiện đại và lớn nhất thế giới đã được đưa vào hoạt động tại Thụy Điển.
Nhà máy có tên là Size Zero này đủ lớn để tiếp nhận hầu hết rác thải nhựa từ các hộ gia đình với công suất lên tới 200.000 tấn mỗi năm.
Và quý vị sẽ cùng chúng tôi tham quan nhà máy này trong phần cuối của bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã đồng hành với tôi trong những phút vừa rồi.
Tại Site Zero, nhà máy rộng 60.000 m2.
Các băng chuyền vận chuyển 40 tấn rác thải nhựa hỗn hợp.
Sau đó, các loại giấy gói sô cô la, túi ni lông, hộp sữa chua dần dần được chia nhỏ, sắp xếp theo kích thước và phân loại theo quy trình hoàn toàn tự động dựa trên hệ thống camera hồng ngoại.
Không giống như các cơ sở phân loại truyền thống, chỉ có thể tách một số loại nhựa khác nhau.
Cơ sở này có thể xử lý tất cả 12 loại nhựa phổ biến trên thị trường để tăng chất lượng nhựa tái chế thành nguyên liệu thô.
Từ nhà máy này, 95% bao bì nhựa nhận được có thể được phân loại chính xác và đưa đi tái chế.
Ở đây chúng tôi có từng loại nhựa được phân loại riêng, từ những chai nước sốt cà chua đến bao bì, giấy gói kẹo.
Chúng tôi cũng có những loại nhựa cứng, mềm khác nhau và mọi thứ đều được phân loại riêng để tái chế.
Sau khi phân loại, nhựa có thể được tái chế theo cách cơ học truyền thống hoặc theo phương pháp hóa học.
Thường sử dụng nhiệt hoặc các dung môi hóa học để phân giải nhựa thành chất lỏng và khí để tạo ra hỗn hợp giống dầu hoặc các hóa chất cơ bản.
Thứ này sau.
Quá trình tái chế sẽ được đưa ra thiêu hủy, đồng thời tất cả bao bì chứa chất này cần phải được thay thế bằng vật liệu hóa thạch nguyên chất. We can produce packaging like this. This packaging consists of 95% of recycled plastics of the same kind.
Nếu không được phân loại đúng cách, nhựa hỗn hợp chỉ có thể được nấu chảy thành nhựa có giá trị thấp.
Điều mà các chuyên gia gọi là tái chế hoặc đốt trong các nhà máy cung cấp năng lượng.
Tại Thụy Điển, các công ty đưa nhựa ra thị trường phải chịu trách nhiệm về toàn bộ vòng đời của sản phẩm.
Cũng như trả phí cho việc thu gom và tái chế nhựa.
Mặc dù vẫn chưa có thị trường cho từng loại nhựa mà họ phân loại.
Nhưng sắp tới, Liên minh châu Âu EU sẽ có luật yêu cầu bao bì nhựa mới phải chứa ít nhất 35% vật liệu tái chế.
Điều đó đang thúc đẩy nhu cầu và thúc đẩy các công ty đảm bảo năng lực.
Sản phẩm này đặc biệt là sản phẩm hàng đầu mang tính tuần hoàn mà chúng tôi đang cố gắng đạt được.
Trong đó bao bì tái chế của chúng tôi trở thành bao bì mới và nó chỉ đến từ các hộ gia đình Thụy Điển.
Nghiên cứu của Trung tâm Phục hồi Stockholm cho thấy.
Các tập đoàn phần lớn chỉ nhìn nhận tính bền vững thông qua lăng kính tái chế.
Trong khi các giai đoạn khác của vòng đời nhựa phần lớn bị bỏ qua.
Thực sự một vòng khép kín đối với nhựa phải là mục tiêu cuối cùng.
Không chỉ đối với các tập đoàn và chính phủ, mà còn đối với Hiệp ước về nhựa của Liên Hợp Quốc hiện đang được đàm phán.
Điều đó có nghĩa là mọi giai đoạn trong vòng đời của nhựa.
Về cơ bản là lượng khí thải để di chuyển qua những giai đoạn cuộc đời này, chúng cần được giảm xuống bằng không.
Theo báo cáo vào tháng 4 vừa qua của chương trình Môi trường Liên Hợp Quốc.
Thế giới sản xuất hơn 430 triệu tấn nhựa mỗi năm.
Trong đó 2/3 là những sản phẩm có thời gian sử dụng ngắn.
Nhanh chóng trở thành rác thải, tràn vào các đại dương và xâm nhập vào chuỗi thức ăn của con người.
Lượng rác thải nhựa toàn cầu dự kiến tăng gấp 3 lần vào năm 2030.
Trong đó khoảng 1 phần 2 được đưa tới các bãi chôn lấp và dưới 1 phần 5 được tái chế.
Do vậy, việc tái chế nhựa để tạo thành một quy trình khép kín cho vòng đời của chúng.
Là điều rất quan trọng để giảm tải ô nhiễm nhựa, bảo vệ hành tinh của chúng ta.